Tại thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp xảy ra hai vụ tai nạn giao thông khiến hai người tử vong.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin sau.
Khoảng 21 h 30 phút ngày 30 tháng 10, anh Nguyễn Văn Đức, 39 tuổi, quê Bình Thuận.
Chạy xe gắn máy biển số 59X2 57114 trên quốc lộ 1.
Khi đến khu vực trước chợ đầu mối nông sản Thủ Đức, quận Thủ Đức.
Thì xảy ra va chạm với xe gắn máy biển số 75K5 95517 do anh Nguyễn Tài Nguyên, 32 tuổi điều khiển.
Sau va chạm, hai nạn nhân cùng xe máy trượt dài trên đường.
Trong đó, anh Đức tử vong tại chỗ do vết thương quá nặng, còn anh Nguyên may mắn chỉ bị thương nhẹ.
Tiếp đó, sáng qua ngày 31 tháng 10, xe buýt số 18 chạy tuyến Bến Thành chợ Hiệp Thành.
Biển số 53N 3409 khi đang lưu thông trên đường Lê Quang Định.
Vừa qua giao lộ với đường Nguyễn Văn Đậu, phường 11.
Quận Bình Thạnh thì xảy ra va chạm với người phụ nữ tên Thủy, 53 tuổi, ngụ huyện Hóc Môn.
Đang đi bộ băng qua đường.
Va chạm làm người phụ nữ té ngã xuống đường, tử vong tại chỗ.
Hiện công an quận Bình Thạnh đang phối hợp với các đơn vị liên quan làm rõ vụ việc.